Ngày 16 tháng 4, lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên đã phát hiện xe ô tô chứa hơn 120.000 chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 16 tháng 4, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và các cơ quan chức năng phát hiện xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 24C 09895.
Đi từ hướng xã Pomlot, huyện Điện Biên, đi lên cửa khẩu quốc tế Tây Trang, có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Kiểm tra sơ bộ, tổ công tác phát hiện trên xe có cất dấu trên 50 thùng các tông, bên trong có chứa nhiều hộp khẩu trang y tế với nhiều chủng loại nhãn mác khác nhau, số lượng khoảng 125.000 chiếc.
Lái xe và chủ phương tiện không xuất trình hóa đơn chứng từ liên quan đến số khẩu trang nói trên. Hiện vụ án đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.